Bộ Y tế vừa có quyết định phân bổ gần 3 triệu liều vaccine AstraZeneca cho 63 tỉnh, thành phố.
Ba đơn vị trực thuộc và lực lượng công an quân đội.
Nguồn vaccine này do cơ chế COVAX viện trợ và VNVC nhập khẩu.
Cụ thể, 28 tỉnh miền Bắc tiếp nhận gần 1,1 triệu liều bằng số lượng phân bổ cho 20 tỉnh phía Nam.
Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh cùng nhận 270.000 liều.
Nhóm 11 tỉnh miền Trung nhận 340.000 liều, 4 tỉnh Tây Nguyên được phân bổ 92.000 liều.
Theo quyết định này, 23 đơn vị gồm các bệnh viện, viện thuộc Bộ Y tế được phân bổ 245.000 liều.
Tính đến sáng nay, gần 9,3 triệu liều vaccine của AstraZeneca đã được chuyển đến Việt Nam.
Thông qua cơ chế COVAX, VNVC nhập khẩu và viện trợ từ chính phủ các nước.
Chiếm 62% nguồn cung vaccine COVID-19 trên cả nước.